Được biết, đây là những trường hợp can thiệp mạch vành đầu tiên tại khu vực miền Trung Tây Nguyên, được hỗ trợ bởi kỹ thuật Rotablator, khoan cắt mảng xơ vữa, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Bệnh nhân Võ Thị Luận, chú xã Nghĩa Thắng, huyện Đắk Rờ Lấp, tỉnh Đắk Nông, là một trong ba bệnh nhân được hỗ trợ bởi kỹ thuật khoan cắt mảng xơ vữa và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Trước đó, bệnh nhân Luận phải nhập viện vì bệnh tim, động mạch vành bị vôi hóa rất nặng, nguy cơ bị nhồi máu cơ tim và đột tử rất cao.
Tại đây, các bác sĩ đã áp dụng kỹ thuật khoan cắt mảng xơ vữa để khoan thủng mảng vữa vôi hóa gây tắc động mạch vành, tạo điều kiện để nong và đặt stent cho bệnh nhân Luận thành công.
Bị bệnh tim, tim mà không biết là cái tim gì mà nó đau quá đau đi.
Đau quá vô bác sĩ mới giải phẫu, mới lo thuốc mang để lo mà truyền chích cho tôi đó.
Thấy rất khỏe, đỡ được 70% rồi, không có còn đau như lúc trước nữa.
Ngoài bà Luận, trước đó, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam còn áp dụng thành công kỹ thuật khoan cắt mảng xơ vữa.
Để chữa trị cho hai bệnh nhân khác bị vôi hóa nặng ở động mạch vành.
Đây là kỹ thuật mới, hiện đại, với mũi khoan đính kim cương, đường kính từ 1 đến 1,5 mm.
Được đưa vào tổn thương động mạch vành qua một dây dẫn nhỏ và được điều khiển với tốc độ quay rất cao.
Để khoan thủng các tổn thương hẹp do mảng vữa vôi hóa.
Kỹ thuật Rotablator này đối với hiện nay mà để triển khai.
Có thể nói là.
Chỗ bệnh viện chúng tôi là đơn vị đầu tiên trong cái khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trước đây thì với những cái ca cực kỳ khó phải áp dụng biện pháp này.
Cái phương pháp này như vậy là phải gửi bệnh nhân đi thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Rất xa xôi và tốn kém.
Và thường những bệnh nhân này là nó rất là nặng.
Thậm chí có những trường hợp bệnh nhân như vậy phải nhồi máu cơ tim cấp.
Mà cái cơ hội mà để cho bệnh nhân sống như vậy phải tính bằng giây bằng phút.
Cho nên để chuyển đi cũng chưa chắc.
Cơ may đã cứu sống được người bệnh trên cái đường di chuyển.
Cho nên khi triển khai được kỹ thuật mới này.
Như vậy là người bệnh có cái điều kiện để tiếp cận và sử dụng dịch vụ cao.
Ở tại cái địa phương của mình.
Và như vậy là nó giảm được, bên cạnh cái giảm được cái chi phí.
Cái thứ hai là tăng cái cơ hội sống cho người bệnh.
Việc Bệnh viện Đa khoa Trung mương Quảng Nam trang bị và áp dụng kỹ thuật khoan cắt mảng sơ vữa.
Và trong lĩnh vực tim mạch can thiệp sẽ mở ra nhiều cơ hội cứu sống bệnh tắc mạch vành nặng.
Do tổn thương vôi hóa nặng mà kỹ thuật can thiệp thông thường không thành công.
Thưa quý vị, tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ cao, áp dụng thành công mô hình sản xuất nông nghiệp.
Trong nhà màng, nhà lưới đã mang lại hiệu quả kinh tế tăng gấp nhiều lần.
So với cách làm thủ công, giảm được công lao động, cho ra các loại cây giống khỏe mạnh.
Không mang mầm sâu bệnh để cung cấp cho thị trường.
Gia đình anh Nguyễn Tuấn Anh ở xã An Lâm, huyện Nam Sách hiện canh tác trên diện tích 5 hectare.
Trong đó, dành hơn một mẫu đất để trồng các loại cây trong nhà màng.
Chủ yếu trồng các loại dưa như dưa lưới, dưa chuột Hà Lan, dưa chuột Nhật.
Mùa đông trồng các loại cà chua, ớt.
Cùng với việc trồng cây trong nhà màng là công nghệ tưới tự động.
Nên dù mới áp dụng công nghệ cao vào sản xuất từ năm 2009.
Nhưng đã cho ra những sản phẩm vượt trội.
Thì hệ thống nhà màng mình đang sử dụng để trồng các loại cây có hiệu quả kinh tế cao.
Như là dưa chuột và dưa lưới.
Thì trong thời gian mình trồng cây thì mình thấy nó có một số ưu điểm là.
Nó phòng ngừa được sâu bệnh hại từ bên ngoài vào.
Kiểm soát được nhiệt độ và lượng nước tưới cho các cây.
Để các cây có thể đạt năng suất tối đa.
Huyện Nam Sách có 11 mô hình với trên 30 m hai.
Đang thực hiện trồng hoa.
Cây màu trong nhà lưới, nhà màng.
Sau khi đi vào hoạt động, các mô hình này đã đem lại hiệu quả kinh tế khả quan.
Góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng, tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân. Trong thời gian.

Chỉ đạo các xã thị trấn tiếp tục tuyên truyền cho bà.

Và chất lượng hơn. Qua đó giúp nông dân làm giàu và tạo ra nhiều sản phẩm chất lượng cao. Với gần 36 tỷ đô la Mỹ vốn FDI đổ vào Việt Nam trong năm 2000.
Và hơn 20 tỷ đô la Mỹ FDI trong 6 tháng đầu năm nay.
Mức cao nhất trong vòng 10 năm trở lại đây.
Việt Nam đang là điểm đến hấp dẫn của dòng vốn FDI nhờ chính sách thuế ưu đãi và nhân công giá rẻ.
Tuy nhiên, thách thức mà Việt Nam đang phải đối mặt là rất đặc thù khi mà dòng vốn FDI đạt mức cao kỷ lục.
Song hiệu ứng lan tỏa và các giá trị gia tăng mà dòng vốn này mang lại còn khá hạn chế.
Với kinh nghiệm 20 năm đầu tư tại Việt Nam, đại diện doanh nghiệp này đánh giá cao nỗ lực của chính phủ.
Trong việc hỗ trợ các doanh nghiệp FDI.
Đồng thời bày tỏ hy vọng sẽ chứng.
Kiến thêm nhiều chính sách ưu đãi hơn nữa.
Các chính sách về thuế và xuất nhập khẩu của Việt Nam đã có nhiều sự thay đổi và ưu đãi với chúng tôi.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều thách thức tới từ môi trường kinh doanh.
Các chi phí không chính thức.
Chúng tôi hy vọng chính phủ sẽ có nhiều chính sách ổn định hơn nữa.
Khiến cho các nhà đầu tư an tâm hơn khi đầu tư tại Việt Nam.
6 tháng đầu năm nay, vốn đầu tư FDI mới liên tục đổ vào Việt Nam và đạt mức cao nhất trong khoảng 10 năm trở lại đây.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các tổ chức quốc tế.
Dòng vốn này tăng lên vẫn chỉ chủ yếu do những lợi thế của Việt Nam từ lâu nay như ưu đãi về thuế, nhân công rẻ.
Theo đánh giá của các tổ chức quốc tế.
Những yếu tố được gọi là ưu thế này của Việt Nam không còn là lợi thế cạnh tranh bền vững.
Khi mà dòng vốn đầu tư trên thế giới đang có những thay đổi nhanh chóng.
Để có thể thu hút được dòng vốn FDI giá trị cao.
Việt Nam không chỉ cần có môi trường kinh doanh thuận lợi cho doanh nghiệp mà cần phải có một đội ngũ lao động tay nghề cao.
Bởi thách thức lớn nhất của Việt Nam hiện nay chính là việc chuyển dịch từ lao động tay nghề thấp sang lao động tay nghề cao.
Không chỉ có vậy, số liệu từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư cho thấy.
Có tới hơn 80% doanh nghiệp vốn đầu tư nước ngoài sử dụng công nghệ trung bình của thế giới.
Ở mức thấp và lạc hậu, chỉ có từ 5 đến 6% sử dụng công nghệ cao.
Thêm vào đó, sự lan tỏa và quá trình chuyển giao công nghệ thấp của các doanh nghiệp FDI.
Tới các doanh nghiệp trong nước cũng rất thấp, không có tính tự nguyện.
Dù cho đã có nhiều văn bản pháp lý quy định về chuyển giao công nghệ.
Cái chuyển giao công nghệ trong các cái dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Thì chúng ta phải hiểu là gì? Là đây là cái chuyển giao ngang.
Tức là chuyển giao các công nghệ đã được thương mại hóa giữa các doanh nghiệp với nhau.
Thì thực chất chỉ là cái chuyển giao quyền sử dụng công nghệ.
Cho nên những cái mong muốn của nhà nước Việt Nam thực sự là cũng chưa đạt được.
Với những vấn đề như vậy, đã đến lúc Việt Nam cần.
Cải tổ lại chiến lược thu hút đầu tư FDI để nắm bắt cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.
Chiến lược này bắt đầu từ việc xây dựng môi trường kinh doanh phù hợp với nhu cầu của doanh nghiệp.
Một cơ quan quản lý đầu tư nước ngoài thế hệ mới có đầy đủ thẩm quyền, chức năng, cơ cấu và ngân sách.
Nhằm bảo đảm thực hiện hiệu quả chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.
Tiếp theo chương trình.
Huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương khó khăn về cơ sở.
Vật chất bậc mầm non.
Di tích quốc gia đặc biệt Cảng quân sự Đông Hà, Quảng Trị xuống cấp nghiêm trọng.
Thưa quý vị, nhiều trẻ em tại huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương phải học trong những nhà văn hóa.
Phòng học bị xuống cấp do việc xây dựng trường mầm non tập trung tại địa phương này còn gặp rất nhiều khó khăn.
Trường mầm non xã Văn Tố, huyện Tứ Kỳ.
Được xây dựng từ năm 1960, đến nay ngôi trường này đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Các lớp học bị xuống cấp, nhiều hạng mục chưa được tu sửa.
Không chỉ trường chính mà 7 điểm trường còn lại cũng trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng.
Trường mầm non Văn Tố chúng tôi thì những cái cơ sở vật chất thì nó quá là khó khăn.
Vì các phòng học là tận dụng từ cái kho của hợp tác xã cũ ngày xưa từ năm 60.
Thế cho nên là phòng học bây giờ nó xuống cấp rất là trầm trọng.
Không thế nữa mà.
Còn phòng học nó chật chội, không đủ diện tích.
các phòng chỉ được từ mười năm đến mười tám m hai
8 mét vuông. Thế cho nên là các cháu ở trong cái khu điểm trường này rất là khổ và rất là khó khăn.
Huyện Tứ Kỳ có 29 trường mầm non với 78 điểm trường.
Tính đến tháng 6 năm 2018 mới có 10 trường mầm non đạt chuẩn quốc gia.
Do không có kinh phí nên nhiều trường vẫn phải học tại các cơ sở xuống cấp.
Thực hiện cái chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Cũng như là các cái trường mầm non tập trung thì xã Hà Thanh là chưa có điều kiện.
Về kinh phí để xây dựng trường mầm non tập trung.
Cho nên là các điểm các thôn vẫn cứ phải duy trì.
Cơ sở vật chất của các trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở trong huyện Tứ Kỳ nói chung.
Còn gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là đối với trường học mầm non.
Thứ nhất là về cái quy hoạch diện tích đất cho các trường mầm non là còn hẹp.
Và chưa mang tính lâu dài.
Cái thứ hai là các trường mầm non thì hiện tại còn thiếu nhiều phòng học.
Nhiều trường còn có nhiều điểm trường phải học nhờ tại các nhà văn hóa thôn.
Là huyện thuần nông nên việc đầu tư kinh phí còn gặp nhiều khó khăn.
Các cấp chính quyền cần quan tâm về cơ sở vật chất cho trường mầm non.
Để cô trò có thể được dạy và học trong môi trường khang trang và an toàn hơn.
Năm 2008, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đầu tư xây dựng.
Một nhà văn hóa cộng đồng làm nơi sinh hoạt chung cho bà con dân tộc thiểu số.
Ở hai buôn Tuo và buôn Mờ Brê, xã Phú Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tuy nhiên, do vị trí xây dựng nhà văn hóa cộng đồng này xa trung tâm của hai buôn.
Và không lâu sau khi nhà văn hóa cộng đồng này được xây dựng xong.
Tỉnh Đắk Lắk lại tiếp tục đầu tư xây dựng mỗi buôn một nhà văn hóa cộng đồng.
Khiến cho nhà văn hóa cộng đồng chung của hai buôn này dư thừa phải đắp chiếu từ đó đến nay.
Do lâu ngày không được sử dụng nên nhà văn hóa cộng đồng ngày càng xuống cấp, hư hỏng, gây lãng phí.
Xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột có 15 thôn buôn, trong đó có hai buôn đồng bào dân tộc thiểu số.
Mặc dù chỉ có hai buôn đồng bào dân tộc thiểu số nhưng lại có đến ba nhà văn hóa cộng đồng.
Theo lãnh đạo xã Hòa Phú, lý do là trước đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã đầu tư xây dựng.
Một nhà văn hóa cộng đồng chung phục vụ sinh hoạt cho bà con hai buôn.
Nhưng không lâu sau đó, tỉnh Đắk Lắk lại tiếp tục đầu tư xây dựng cho mỗi buôn một nhà văn hóa cộng đồng.
Kể từ đó, nhà văn hóa cộng đồng chung này không hoạt động nữa mà đóng cửa cho đến nay.
Và đang ngày càng xuống cấp, hư hỏng nặng.
Khuôn viên xây dựng nhà văn hóa cộng đồng có diện tích 1 m hai.
Trong đó nhà văn hóa cộng đồng được xây dựng với diện tích 120 m hai.
Hiện giờ là đồng bào hai buôn là đều có nhà cộng đồng, nên để mà về đây sinh hoạt, hoạt động các cái văn hóa truyền thống.
Thì lại là nó không đảm bảo, nó bị gián đoạn nên đâm ra là không có sinh hoạt được theo cái đảm bảo cho cái việc xây dựng này.
Hàng ngày đi ngang qua nhà văn hóa cộng đồng này, nhiều người dân địa phương không khỏi bức xúc và tiếc nuối.
Bởi nhà văn hóa cộng đồng này nằm ở vị trí đẹp, được đầu tư xây dựng đồng bộ nhưng lại bị đắp chiếu nhiều năm nay.
Để cây cỏ mọc um tùm và nhiều hạng mục đã bị xuống cấp hư hỏng, gây lãng phí lớn.
Để có cái hướng mà để đưa cho cái vào sinh hoạt cho nó đảm bảo thì thực sự ra thì xã không biết có cái hướng gì.
Nên là đề nghị cái lãnh đạo cấp trên có cái hướng chỉ đạo để cho xã có một cái đưa cái chương trình hoạt động cho nó đảm bảo theo cái quy định.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Xã Hòa Phú.
Sắp tới sẽ đầu tư một khoản kinh phí để sửa chữa, nâng cấp lại nhà văn hóa cộng đồng này, kết hợp với xây dựng sân bóng đá bên cạnh.
Đưa địa điểm này thành khu vui chơi văn hóa thể thao của xã trước khi xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy nhiên đến nay, di tích cảng quân sự Đông Hà bị xâm lấn và xuống cấp nghiêm trọng.
Nếu không được tôn tạo, phục dựng kịp thời thì di tích cấp quốc gia này sẽ mất dần.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cụm cảng quân sự Đông Hà được xây dựng năm 1967, làm nơi tập kết hàng hóa, phương tiện chiến tranh bằng đường thủy.
Sau năm 1972, khi Quảng Trị được giải phóng, quân cảng được trưng dụng để phục vụ cách mạng.
Vị trí địa lý, ý nghĩa lịch sử quan trọng là vậy, nhưng đến nay di tích này đang bị xâm lấn và xuống cấp nghiêm trọng.
Một phần diện tích được sử dụng làm bãi tập kết cát sỏi, phần còn lại bị bỏ hoang, cỏ dại và rác thải bao phủ.
Qua một thời gian rất dài, do cái sự tác động môi trường thì hiện nay là di.
Tích này đã xuống cấp rất nhiều, một số chứng tích lịch sử trên di tích đã bị mai một.
Hiện nay di tích lịch sử đặc biệt quốc gia này chỉ còn là một số chứng tích như là lô cốt, bến nghiêng, bờ kè.
Cùng quanh cảng và một số cọc thì nếu như trong thời gian tới mà không được quan tâm đầu tư để nâng cấp.
Duy tu bảo dưỡng thì chứng tích di tích này sẽ là mai một đi nhiều.
Trước tình hình trên, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các địa phương và các sở, ban, ngành liên quan tích cực xây dựng quy hoạch.
Phương án bảo vệ di tích, bảo đảm tuân thủ nghiêm các quy định của nhà nước đối với di tích quốc gia đặc biệt.
Việc quy hoạch và lập dự án tu bổ di tích cảng quân sự Đông Hà phải bảo đảm ba công năng.
Xây dựng địa điểm đánh dấu di tích, bảo tồn một số hiện vật gốc, xây dựng công viên cây xanh và xây dựng bến thuyền phục vụ du lịch.
Trước mắt là cần tập trung vào cái quy hoạch chi tiết cho toàn bộ cái khu di tích này.
Thứ nhất là việc hoàn thành cái quy hoạch thì nó đã xác lập được cái đất đai của khu di tích này.
Thứ hai, đây là một cái cơ sở để có những cái thống nhất về cái đề xuất phương án đầu tư.
Đấy, nó tạo ra một cái không gian văn hóa.
Nó tạo ra một cái điểm tham quan du lịch.
Và nơi đây sẽ là một cái điểm trung chuyển khách du lịch từ thành phố Đông Hà đi các cái di tích quan trọng bằng đường thủy.
Việc xây dựng, quy hoạch lại cảng quân sự Đông Hà là rất cần thiết nhằm đáp ứng việc bảo tồn di tích lịch sử.
Đồng thời tạo một không gian văn hóa, khai thác địa điểm du lịch phục vụ cho người dân.
Góp phần xây dựng không gian đô thị hiện đại, phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Các sở ngành ở tỉnh Quảng Trị sớm hoàn thiện phương án quy hoạch, tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Đề xuất với Bộ Quốc phòng, gửi Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, trình Thủ tướng phê duyệt để sớm tôn tạo, phục dựng lại di tích cảng quân sự Đông Hà.
Thưa quý vị, mặc dù đã có xu hướng giảm nhưng trên thực tế.
Nạn tảo hôn vẫn đang là câu chuyện nhức nhối tại nhiều địa phương của tỉnh Lào Cai.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của các ban ngành, chính quyền, các cấp hội phụ nữ cũng đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp hiệu quả.
Chung tay đẩy lùi nạn tảo hôn và hôn nhân cận huyết trên địa bàn.
Câu lạc bộ gia đình hội viên không tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống được đề cập tới trong phản ánh sau đây là một mô hình tiêu biểu như thế.
Mới bước sang tuổi 17, nhưng cô gái người Dao đỏ Triệu Thị Khé đã đi làm dâu được 3 năm.
Và trong 3 năm ấy, sớm phải gánh trên vai trách nhiệm làm vợ làm mẹ.
Khé cũng day dứt bởi đứa con trai đã hơn 1 tuổi của mình vẫn chưa được làm giấy khai sinh.
Do Khé vẫn chưa đủ tuổi để đăng ký kết hôn, chưa được có tên trong sổ hộ khẩu của nhà chồng.
bây giờ mình làm con dâu rồi thì mình lại có con nữa

Thì mình phải chăm lo cho con này, với lại là mình còn chưa có kinh nghiệm về nuôi con nữa.
Thì điều đấy là cũng rất là khó khăn.
Con thì hay ốm đau với lại là không đủ tuổi kết hôn.
Thì không làm được giấy khai sinh cho con thì mình lúc ốm đau thì đi bệnh viện thì tốn rất là nhiều tiền.
Với lại là rất phức tạp luôn ạ.
Tại thôn Tằng Loỏng 2, tình trạng tảo hôn vẫn còn diễn ra khá phổ biến.

mỗi năm vẫn có tới hai ba trường hợp như thế này
trước thực tế đó hội phụ nữ thị trấn tằng lòng ra mắt mô hình gia đình hội viên không tào hôn và hôn nhân cận huyết thống với mười năm thành viên tham gia
Thị trấn Tằng Loỏng ra mắt mô hình gia đình hội viên không tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống với 15 thành viên tham gia.

Chúng tôi đã tham gia vào cái công tác tuyên truyền, vận động những cái hộ gia đình mà có ý định cho con em mình kết hôn, việc lấy chồng, lấy vợ lấy chồng chưa đủ tuổi theo quy định của pháp luật.
Và kết quả chúng tôi đem lại đó là từ việc mô hình thì chúng tôi đã nâng cao được cái nhận thức của bà con nhân dân về các tác hại của tảo hôn và làm sao cho phấn đấu trong thời gian tới trong thôn cũng như trên địa bàn toàn thị trấn sẽ không còn những trường hợp tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống xảy ra tại địa phương nữa.
Tuy chỉ mới đi vào hoạt động nhưng với những hoạt động thiết thực hiệu quả, mô hình gia đình hội viên không tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống đã thu hút ngày càng đông hội viên tham gia.
Giúp thay đổi nhận thức của người dân và làm thay đổi suy nghĩ của ngay chính những thành viên trong gia đình mình, góp phần đẩy lùi tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống trên địa bàn.
Hơn 22 năm, bản Pà Kỉm, xã biên giới Hạnh Dịch, huyện Quế Phong không có gia đình sinh con thứ ba.
Việc thực hiện kế hoạch hóa gia đình đã góp phần giúp cho đời sống nhân dân ngày càng tiến bộ, con em trong bản được chăm lo chu đáo.
Đây là thành quả của một quá trình nỗ lực phối hợp chặt chẽ giữa đồn biên phòng Hạnh Dịch.
Bộ đội biên phòng Nghệ An với các cấp chính quyền và với hội phụ nữ địa phương.
Bản Pà Kỉm có 40 hộ gia đình với độ tuổi trung bình còn khá trẻ.
Trong đó có đến 50% cặp vợ chồng đang ở độ tuổi sinh nở từ 20 đến 22 tuổi.
Là một trong những gia đình có hai con là gái, nhưng vợ chồng chị Vi Thị Tâm quyết định không sinh thêm con để dành thời gian chăm sóc hai con được tốt hơn. Ja.
Gia đình sinh ít con.
Thấy đỡ vất vả hơn sinh nhiều con, việc học hành của các con cũng được chăm sóc tốt hơn.
Công tác phối kết hợp giữa cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng với lại các ban ngành trên địa bàn xã là phối kết hợp một cách nhịp nhàng.
Nên là tuyên truyền các vấn đề, các luật về không sinh con thứ ba thực hiện trên địa bàn xã là có một cách hiệu quả.
Thôn bản Pà Kìm là đã được công nhận và ghi nhận là 20 năm không có trường hợp vi phạm sinh con thứ ba trở lên.
Cùng với tuyên truyền, vận động trực tiếp từng chị em hội viên phụ nữ xã.
Các cán bộ đồn biên phòng Hạnh Dịch, Bộ đội biên phòng Nghệ An.
Còn đến các bản vận động từng hộ gia đình thực hiện kế hoạch hóa gia đình không sinh con thứ ba.
Thôn bản cũng đã ra cái hương ước, quy ước là nếu xảy ra vi phạm kế hoạch hóa gia đình là các chế độ chính sách của nhà nước như cái hộ nghèo.
hơn hai mươi một năm qua tại bản pa kim không có trường hợp nào sinh con thứ ba

Các bản tiêu biểu khác như bản Hùa Mương, bản Na Sai cũng noi theo bản Pà Kìm, thực hiện tốt công tác kế hoạch hóa gia đình. Để thực hiện cái chính sách.
các bản tiêu biểu khác như bản pa kim thực hiện tốt công tác kế hoạch hóa gia đình
các bản tiêu biểu khác như bản pa kim thực hiện tốt công tác kế hoạch hóa gia đình
Bà con trên khắp các bản làng của xã biên giới Hạnh Dịch nói riêng và huyện Quế Phong nói chung sẽ sớm nhận ra rằng việc sinh hai con là đủ.
Có như vậy, những đứa trẻ mới được chăm lo và phát triển tốt nhất, bởi các em chính là tương lai của bản làng nơi biên giới.
Trong phần tin quốc tế, cơ hội tháo gỡ thế đối đầu Nga, Mỹ.
Helsinki chứng tích lịch sử trong quan hệ Nga-Mỹ.
Theo kế hoạch, Tổng thống Mỹ Donald Trump và người đồng cấp Nga Vladimir Putin sẽ có cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên trong ngày hôm nay 16 tháng 7 tại thủ đô Helsinki của Phần Lan.
Trong bối cảnh quan hệ Nga-Mỹ đang ở mức thấp nhất kể từ sau chiến tranh lạnh, cả thế giới đang kỳ vọng vào cuộc gặp giữa người đứng đầu hai cường quốc thế giới sẽ tạo cơ hội cải thiện hòa bình, ổn định tại khu vực và thế giới.
Dựng lòng tin giữa lãnh đạo hai nước, khiến quan hệ song phương bớt căng thẳng. Ngày hôm nay, thủ đô Helsinki của Phần Lan, nơi diễn ra cuộc gặp chính thức đầu tiên giữa lãnh đạo Nga và Mỹ, đã có nhiều thay đổi nhằm bảo đảm an ninh cho cuộc gặp thượng đỉnh.
Đây là vùng đất hội tụ những yếu tố đặc biệt cả về vị trí và lịch sử, có ý nghĩa quan trọng đối với quan hệ song phương hai nước từ thời Liên Xô trước đây, khi từng là nơi diễn ra các cuộc đàm phán giữa Moscow và Washington trong suốt thời kỳ chiến tranh lạnh.
Phần Lan được coi là vùng lãnh thổ trung lập đối với cả Tổng thống Nga và Mỹ vì nước này không phải là thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, Phần Lan luôn nỗ lực trở thành một nhân tố cân bằng, duy trì lập trường trung lập giữa phương Tây và phương Đông.
Vì vậy, quyết định thành phố này trở thành địa điểm tổ chức thượng đỉnh Nga-Mỹ mang tính biểu tượng rất lớn, thúc đẩy sự thay đổi trong mối quan hệ quốc tế từ hướng căng thẳng trở nên nồng ấm hơn.
Thủ đô của Phần Lan cũng là nơi ra đời Hiệp ước Helsinki trong chặng đường kết thúc chiến tranh lạnh.
Năm 1975, đại diện 35 nước đã ký kết Hiệp ước Helsinki, một tuyên bố chung thể hiện mong muốn làm sống lại tinh thần hòa hoãn giữa Liên Xô và Mỹ cùng các đồng minh.
Năm 1990, Tổng thống Mỹ George Bush đã gặp người đồng cấp Liên Xô Mikhail Gorbachev tại Helsinki để thảo luận về cuộc khủng hoảng lúc bấy giờ dẫn tới cuộc chiến tranh vùng vịnh lần thứ nhất.
Gần đây nhất là vào năm 1997, cũng tại Helsinki, Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ là ông Bill Clinton đã gặp Tổng thống Nga Boris Yeltsin với nhiều kỳ vọng, bất chấp căng thẳng gia tăng liên quan tới sự mở rộng của Liên minh quân sự NATO.
Tại cuộc gặp lần thứ ba này, các chuyên gia nhận định tiến trình cải thiện quan hệ Nga-Mỹ chắc chắn sẽ phải diễn ra một cách từ từ và thận trọng.
Do lo ngại làn sóng biểu tình liên quan đến nạn thất nghiệp và thiếu thốn.
Dịch vụ cơ bản ở Iraq, Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ đã khuyến cáo công dân nước này tới Iraq.
Ngày hôm nay, hàng trăm người biểu tình đã xông vào trụ sở chính quyền tỉnh Basa, buộc lực lượng an ninh phải sử dụng vòi rồng hơi cay và bắn chỉ thiên để giải tán đám đông.
Các nguồn tin cảnh sát cho hay đụng độ đã xảy ra giữa cảnh sát và một số người biểu tình quá khích, khiến ít nhất 4 người bị thương.
Mọi hoạt động xuất khẩu dầu thô tại Basa mang lại 95% nguồn thu cho quốc gia thuộc tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ.
OPEC này. Do vậy, bất kỳ sự trì trệ nào cũng sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế Iraq, cũng như khiến giá dầu thế giới tăng lên.
Trước tình hình trên, Thủ tướng Iraq Haider Abadi đã cam kết giải ngân khoản đầu tư trị giá 3 tỷ đô la Mỹ cho tỉnh Basa và tăng ngân sách cho xây dựng cơ sở hạ tầng và các dịch vụ.
Dự thảo hiến pháp mới của Cuba sẽ được trình Quốc hội xem xét cuối tháng này, sẽ công nhận vai trò của thị trường và sở hữu tư nhân.
Hiến pháp mới của Cuba được chờ đợi sẽ có nhiều thay đổi quan trọng so với hiến pháp năm 1976 hiện hành. Theo ban dự thảo, hệ thống kinh tế sẽ duy trì những nguyên tắc cơ bản về sở hữu xã hội chủ nghĩa của toàn dân, nhưng sẽ bổ sung sự công nhận vai trò của thị trường và của những hình thức sở hữu mới, trong đó có sở hữu tư nhân. Từ tháng 6 vừa qua, Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro đã trực tiếp chỉ đạo một ủy ban soạn thảo hiến pháp mới, cho phép một
Những thay đổi kinh tế theo chiều hướng mở cửa cho đầu tư nước ngoài và cho phép hình thức lao động tự doanh được hoạt động.
Theo số liệu chính thức mới được công bố của Cuba, hiện số lượng người lao động tự doanh của đảo quốc Caribe này đang ở mức 591.000 người, chiếm khoảng 13% lực lượng lao động của cả nước.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.